Hôm nay, cả hai đội đều đáng nhận được những lời khen ngợi. Tôi muốn chúc mừng các học trò về màn trình diễn và kết quả của ngày hôm nay.
Chúng tôi sẽ cần thể hiện được như vậy ở trận đấu cuối cùng. Chúng tôi vẫn chưa chính thức có được Scudetto hay Coppa Italia và vẫn còn một bước cuối cùng để giành về Champions League.
Tôi nghĩ chúng tôi đã chơi tốt ở Champions League và tôi tự hào về các học trò của mình. Năm nay, chúng tôi đã có một hành trình tuyệt vời để đi đến trận bán kết.
Tôi nghĩ điều này sẽ đem lại nhiều kinh nghiệm quý báu cho các cầu thủ của mình.
Vào đêm nay, trận bán kết lượt về còn lại sẽ diễn ra giữa Atletico Madrid và Real Madrid. Dù nhận thất bại đậm ngay ở trận lượt đi, nhưng thầy trò huấn luyện viên Diego Simeone vẫn nuôi hy vọng lật ngược tình thế.
Thất bại 0-3 trên sân Bernabeu ở trận đi rõ ràng đã giáng một đòn mạnh vào tham vọng góp mặt tại trận chung kết Champions League của Atletico Madrid.
Mặc dù vậy, thầy trò huấn luyện viên Diego Simeone vẫn đang cho thấy quyết tâm của mình, dù hy vọng lật ngược tình thế vào thời điểm này là rất nhỏ.
Tỷ số 3-0 ở trận lượt đi rõ ràng là rất bất lợi đối với chúng tôi. Trận lượt về này, chúng tôi phải có được sự cân bằng, chơi phòng ngự thật tốt trước khi nghĩ tới việc tấn công.
Chúng tôi sẽ chỉ tập trung nghĩ tới chiến thắng. Nếu làm được điều đó, tôi nghĩ chúng tôi sẽ có cơ hội.
Điểm tựa của Atletico Madrid sẽ là Vicente Calderon, nơi họ sẽ có được sự ủng.
Hộ của hàng vạn cổ động viên nhà. Mục tiêu ba bàn cách biệt trước đối thủ lớn như Real Madrid quả thật là nhiệm vụ cực kỳ khó khăn.
Tuy nhiên, lịch sử đã chứng minh trong bóng đá không có điều gì là không thể xảy ra.
Tại Hà Lan, đội bóng có biệt danh cơn lốc màu da cam cuối cùng cũng đã tìm được vị trí thuyền trưởng ngồi vào chiếc ghế nóng của đội tuyển đã bị bỏ trống bấy lâu nay, và đó là huấn luyện viên Dick Advocaat.
En DTV volgde de nieuwe trainer tijdens de vrijdagochtendtraining. Báo chí Hà Lan vừa đồng loạt đưa tin Liên đoàn bóng đá nước này đang chuẩn bị bổ nhiệm huấn luyện viên Dick Advocaat vào vị trí ghế nóng bị bỏ trống kể từ sau khi huấn luyện viên Danny Blind bị sa thải.
Như vậy sẽ không có chuyện Louis van Gaal trở lại vị trí huấn luyện viên đội tuyển quốc gia Hà Lan như nhiều người nghĩ, mà chính cựu huấn luyện viên của Sunderland mới là người được đặt niềm tin.
Đây sẽ là lần thứ ba Dick Advocaat trở lại nắm quyền.
Hai lần trước là vào các năm.
Từ năm 1992.
một nghìn chín trăm chín mươi hai đến năm một nghìn chín trăm chín mươi bốn
Và năm 2002.
Đến năm 2004.
Dự kiến Advocaat sẽ đem theo Ruud Gullit lên tuyển để làm trợ lý cho mình.
Thành tích tốt nhất mà Dick Advocaat có được cùng với đội tuyển Hà Lan là vào tứ kết World Cup năm 1994 và bán kết Euro 2000.
Ngồi vào chiếc ghế nóng của cơn lốc màu da cam, nhiệm vụ của Dick Advocaat trong lần thứ ba làm huấn luyện viên của đội tuyển sẽ là rất nặng nề.
Đội bóng Hà Lan.
Hiện đang đứng thứ tư của bảng A vòng loại World Cup 2018 khu vực châu Âu.
Họ kém đội đầu bảng Pháp 6 điểm và đội nhì bảng Thụy Điển 3 điểm trong bối cảnh chỉ còn 5 trận đấu trong tay.
Chuyển sang các thông tin của môn quần vợt, trong tối và đêm qua, nhiều tên tuổi lớn đã ra sân tại vòng 2 của Madrid mở rộng.
Không có bất ngờ nào xảy ra khi những chiếc vé đi tiếp đều thuộc về các hạt giống hàng đầu.
Có trận ra quân ở vòng 2 Madrid mở rộng.
Andy Murray gặp tay vợt hạng 104 thế giới.
Người Rumani Marius Copil. Đối thủ không mấy tên tuổi này dĩ nhiên không thể gây khó khăn cho hạt giống số 1.
Và sau 1 giờ 24 phút, ngôi sao người Vương quốc Anh đã giành chiến thắng với hai set đấu có các tỷ số 6-4 và.
6-3. Ở vòng sau, Andy Murray sẽ gặp người chiến thắng trong cặp đấu giữa Bona Coric và Herbert.
Một hạt giống khác cũng giành quyền đi tiếp trong tối qua, đó là Dominic Thiem.
Tay vợt hạng 9 thế giới gặp đối thủ đến từ nước Mỹ, Donaldson, người.
Đã bất ngờ vượt qua Mannarino ở vòng 1.
Tuy nhiên, ở trận mở màn của mình, ngôi sao người Áo đã không để thêm một bất ngờ nào xảy ra.
Với đẳng cấp vượt trội của mình, Dominic Thiem dễ dàng buộc đối thủ các vợt sau 2 set với các tỷ số 6-3 và 6-4.
Trong buổi tối ngày hôm nay, các trận đấu của vòng 2 Madrid mở rộng sẽ tiếp tục diễn ra.
Tiếp nối bản tin, mời quý vị cùng đến với diễn biến của môn thể thao tốc độ.
Hôm qua, chặng 4 giải đua xe đạp Giro d'Italia tiếp tục diễn ra.
Chặng đua này, người chiến thắng là Polanzan.
Chặng 4 Giro d'Italia có lộ trình dài 181 km, xuất phát từ Cefalu, Sicily và kết thúc tại Rifugio Sapienza.
Điểm nổi bật ở chặng này chính là việc các tay đua sẽ phải vượt qua 17,9 km đường dốc trên dãy núi Etna hùng vĩ.
Để vươn lên dẫn đầu đoàn đua. Tiếp đó, nhờ chiến thuật hợp lý, Polan luôn duy trì được vị trí ở top đầu để rồi xuất sắc bứt phá và cán đích ở vị trí số 1 với thời gian nhanh nhất là 4 giờ 55 phút 58 giây.
Thành tích của Coureur đội UAE Team Emirates ít hơn người về thứ hai Zakarin 19 giây, cán đích ở vị trí thứ ba và thứ tư lần lượt là Thomas của Team Sky và Thibaut Pinot trên bảng xếp hạng tổng.
Với tổng thời gian sau 4 chặng là 19 giờ 41 phút 56 giây.
Đứng ở vị trí thứ hai là Thomas với 6 giây nhiều hơn.
Các vị trí tiếp theo lần lượt thuộc về Yates và Nibali.
Ngày hôm nay, chặng 5 của Giro d'Italia sẽ tiếp tục diễn ra với hành trình dài 159 km đi từ Pedara đến Messina.
Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin nhật trình thể thao tối nay.